Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất tiêu chuẩn về diện tích nhà ở bình quân tối thiểu để đăng ký hộ khẩu thường trú.
Đối với nhà cho mượn, thuê, ở nhờ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là 20 m2 một người.
Quy định này không ảnh hưởng đến quyền sở hữu nhà ở hợp pháp của người dân.
Cũng không áp dụng với người tạm trú, tạm trú có thời hạn hay ở trọ.
Theo Sở Xây dựng, nếu tiêu chuẩn này được ban hành chỉ áp dụng trong trường hợp nhập hộ khẩu vào nhà ở nhờ.
Thuê, mượn, không áp dụng cho những trường hợp đăng ký hộ khẩu vào nhà thuộc sở hữu của mình.
Nhập hộ khẩu theo nhân thân.
Quy định nhằm điều chỉnh cho phù hợp giữa số dân và hạ tầng kỹ thuật.
Tránh trường hợp nhà 50 m2 trong các quận trung tâm của thành phố đăng ký hộ khẩu ở từ 20 đến 50 người.
Theo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, từ khi luật cư trú có hiệu lực năm 2006 đến nay,
Có hơn 94.000 hộ đăng ký hộ khẩu vào nhà ở mượn, thuê.
Ở nhờ trong tổng số 1,5 triệu dân thường trú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, quy định này không ảnh hưởng nhiều đến các hộ dân, không làm xáo trộn đời sống của người lao động.
Dự kiến Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua nội dung này.
Vào kỳ họp Hội đồng Nhân dân tháng 12 tới.